Thưa quý vị và các bạn, camera an ninh vô cùng hữu ích trong công tác nhận định đánh giá đúng.
Phục vụ tốt công tác truy xét xử lý các đối tượng tội phạm, điều tra tai nạn giao thông.
Quản lý tốt địa bàn dân cư.
Và nhận thức được điều này, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã phát động việc.
Lắp đặt camera an ninh trở thành phong trào trong quần chúng nhân dân.
Qua đó có thêm những đôi tai đôi mắt góp phần hỗ trợ đắc lực công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời nâng cao hiệu quả việc tự phòng tự quản, xây dựng môi trường sống.
Làm việc an toàn, lành mạnh, phù hợp với sự phát triển của xã hội.
Tổ dân phố 4, phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm là địa bàn có nhiều trường đại học.
Số lượng sinh viên và người ngoại tỉnh đông nên tình hình an ninh trật tự tương đối phức tạp.
Thế nhưng, từ khi cảnh sát khu vực cùng các đảng viên trong tri bộ đi từng ngõ.
Gõ cửa từng nhà để giải thích tuyên truyền, vận động nhân dân lắp đặt camera.
Tình hình an ninh trật tự nơi đây đã thay đổi rõ rệt.
Thời gian vừa qua là chúng tôi cũng vận động nhân dân.
Thì chúng tôi đã lắp đặt được 16 mắt mà trên những cái trục đường chính.
Và cái kết quả thì bằng những kết quả rất là rõ nét.
Bởi vì trong lúc mà bầu cử thì cũng kẻ mà đã chủ trương phá hoại cái danh sách bầu cử.
Cái danh sách niêm yết bầu cử.
Thì là chúng tôi cũng đã kịp thời báo công an qua cái trích xuất hình ảnh camera.
Chúng tôi đã phát hiện, bắt giữ được.
Và cũng công an phường cũng cho lên để giáo dục và những đối tượng này đã nhận ra những sai trái của mình.
Thứ hai nữa là về cái công tác vệ sinh môi trường.
Thì cũng qua trích xuất camera thì cũng bắt được những người mà người ta vứt rác bừa bãi và cũng để được xử lý.
Máy chủ thì đặt lại một nhà người dân và lực lượng công an phường cũng có mật khẩu và để truy cập.
Có thể trích xuất bất cứ lúc nào, không kể ngày đêm. Khi có sự việc là có thể trực tiếp tại công an phường có thể trích xuất được dữ liệu.
Và trao đổi với các tổ dân phố để xử lý công việc.
Từ khi triển khai tổ dân phố triển khai cái mô hình lắp camera tại các ngõ xóm.
Thì đã góp phần nâng cao rất là nhiều về ý thức của bà con nhân dân trong vấn đề là bảo vệ môi trường.
Hai là cái vấn đề là tình hình an ninh trật tự về trộm cắp.
Vấn đề phức tạp.
Được kéo giảm rõ rệt và gần như là từ khi triển khai là không còn cái vấn đề phức tạp đó nữa.
Thực tiễn thời gian qua, nhất là sau ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 kéo dài.
Một số loại tội phạm có chiều hướng gia tăng như trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Đánh nhau, gây dối trật tự công cộng và đua xe.
Chỉ tính riêng năm 2021 và quý I năm 2022.
Hai mươi hai, trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm đã xảy ra 94 vụ trộm cắp tài sản.
Cướp tài sản 9 vụ, tăng 2 vụ.
So với cùng kỳ. 20 vụ cướp giật tài sản, tăng 11 vụ so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, hầu hết các vụ đều nhanh chóng được điều tra khám phá.
Thông qua trích xuất và giả soát camera an ninh từ nhà dân, cơ quan, doanh nghiệp.
Xác định ứng dụng khoa học kỹ thuật trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Là hướng đi đúng đắn và cần được nhân rộng.
Vừa qua, Công an quận đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền quận Bắc Từ Liêm.
Phát động phong trào quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Xây dựng và lắp đặt hệ thống camera.
Mục đích là huy động là lắp đặt là 3.000 mắt camera trên địa bàn quận.
Để giúp cho phong trào tự phòng tự quản.
Cũng như giúp cho lực lượng chức năng có thêm đôi tai, đôi mắt và cánh tay nối dài.
Giúp đỡ lực lượng chức năng trong quá trình mà giải quyết liên quan đến an ninh trật tự địa bàn.
Cũng như là ùn tắc giao thông.
Và chính tại hội nghị này, đại diện cho tổ dân phố số 4, phường Đức Thắng.
Ông Đỗ Minh Hưng, bí thư tri bộ, đã tâm huyết đọc nên những vần thơ.
Bình yên cho khắp mọi nhà, ghi hình rành mạch thật là công minh.
Camera đã giúp mình ngủ ngon trọn giấc, yên bình cho dân.